Thưa quý vị, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch, toàn quốc xảy ra 155 vụ tai nạn giao thông, làm chết 56 người, bị thương 131 người.
Cả nước đã xảy ra 152 vụ tai nạn đường bộ, làm 54 người chết, 130 người bị thương.
Ba vụ tai nạn đường sắt làm chết hai người, không xảy ra tai nạn đường thủy.
Ba ngày nghỉ, cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra, phát hiện và xử lý gần 26 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 58,2 tỷ đồng, trong số đó vi phạm về nồng độ cồn là 7.570 trường hợp, vi phạm về ma túy 35 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 5.103 trường hợp.
Ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, tình hình giao thông tại các tuyến cao tốc và cửa ngõ các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, phương tiện tham gia giao thông đông đúc, ùn tắc.
Tuy nhiên, tại các tuyến đường nội đô giao thông thông thoáng ổn định.
Vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,595 mg trên lít khí thở.
Điều khiển xe đâm vào xe mô tô đặc trùng cảnh sát giao thông.
Nguyễn Thanh Tâm, tài xế xe ô tô mang biển số 29K 05541 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang tạm giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khoảng 20 giờ ngày 31 tháng 12, Tâm điều khiển xe mô tô, xe ô tô từ huyện Yên Dũng về huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khi tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Giang đang tiến hành kiểm tra nồng độ cồn, ra hiệu lệnh dừng xe, Tâm không chấp hành mà bỏ chạy.
Khi bị tổ công tác quyết liệt kiểm tra, Tâm đã điều khiển xe đâm vào xe mô tô của tổ công tác làm xe bị hư hỏng, rồi nhấn ga lùi tiến xe lách khỏi các vật cản để bỏ chạy.
Khi bị chặn lại, Tâm không xuống xe xuất trình giấy tờ.
Tổ công tác đã phải phá kính chăn gió bên lái để mở cửa xe không chế Tâm.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn đối với Tâm cho kết quả là 0,595 mg trên lít khí thở.
Công an thành phố Bắc Giang đã lập biên bản bắt người phạm tội, bắt quả tang đối với Tâm về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh mời làm việc 15 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 20 tuổi để làm rõ về hành vi đua xe cổ vũ đua xe trái phép.
Quá trình xác minh, cảnh sát giao thông công an tỉnh đã làm rõ 6 đối tượng có hành vi đua xe và 9 đối tượng cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 60 đoạn thuộc ấp Phú Long, xã Bình Phú, huyện Càng Long vào ngày 13 tháng 12.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm, lực lượng công an tiến hành tạm giữ 13 xe mô tô và hai giấy phép lái xe, đồng thời còn làm rõ và mời làm việc thêm 9 đương sự có liên quan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 15 đương sự.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 913% một năm, hai đối tượng là Nguyễn Hữu Đảng và Lê Văn Dũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2023, hai đối tượng trên cùng đồng bọn cho hai người dân vay với tổng số tiền gần 600 triệu đồng.
Với lãi suất 319% đến 913% một năm, thu lợi bất chính hơn 180 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Hiệu Đảng và Lê Văn Dũng, thu giữ một xe ô tô, 9 xe máy, 16 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác phục vụ cho công tác điều tra, mở rộng vụ án.
Nguyễn Hữu Đảng là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị. Dùng dao đe dọa.

Chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch từ ngày 30 tháng 12 năm 2023 đến ngày 1 tháng 1 năm 2024, toàn quốc xảy ra 155 vụ tai nạn giao thông, làm chết 56 người, bị thương 131 người.
Cả nước đã xảy ra 152 vụ tai nạn đường bộ làm 54 người chết, 130 người bị thương, 3 vụ tai nạn giao thông đường sắt làm chết 2 người, không xảy ra tai nạn giao thông đường thủy.
Cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã triển kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 26.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 58,2 tỷ đồng.
Trong số đó vi phạm về nồng độ cồn là 7.570 trường hợp, vi phạm về ma túy là 35 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 5.103 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc đã phát hiện xử lý 409 trường hợp vi phạm thông qua hệ thống giám sát, theo dõi của Cục Cảnh sát Giao thông.
Lực lượng cảnh sát đường thủy đã kiểm tra phát hiện xử lý 395 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 1,2 tỷ đồng, tạm giữ hai phương tiện.
Trên đường sắt, cảnh sát giao thông xử lý 12 trường hợp vi phạm, phạt tiền 4 triệu đồng.
Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2024.
Người dân đã quay trở lại các thành phố lớn để tiếp tục công việc của mình.
Chính vì vậy mà lượng phương tiện giao thông đã tăng đột biến.
Khiến tại một số tuyến đường dẫn vào cửa ngõ của thủ đô Hà Nội.
Có hiện tượng ùn tắc kéo dài, các phương tiện di chuyển chậm.
Lực lượng công an đã bố trí phân luồng điều tiết giao thông tránh tình trạng ùn tắc kéo dài.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời.
Chốt 2 k 4 kíp ở các vị trí cao điểm, các vị trí chủ động đứng xuống đường công khai làm để Q6 biết, để Q6 báo phương hướng nhá.
Đoạn trường Đại học Ngoại ngữ ít phút trước xảy ra vụ va
Nó sẽ.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Mặc dù lực lượng chức năng đã phân luồng giao thông tại các nút giao thông trọng điểm.
Tuy nhiên, do mật độ giao thông tăng cao.
Nên tại các trục giao thông trọng điểm.
Các tuyến đường cửa ngõ về nội đô.
Như cầu Thanh Trì, Giải Phóng, Phạm Hùng, Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi, Vành Đai Ba.
Lượng phương tiện di chuyển chậm.
Một số đoạn bị ùn tắc cục bộ.
Với tình hình giao thông buổi chiều ngày hôm nay thì.
Các cửa ngõ bến xe đang đông đúc trở lại.
Đội cảnh sát đường bộ số 6 đã ứng trực trong quân số.
Phân công các cán bộ chiến sĩ tại các ngã tư.
Các cửa ngõ trọng điểm.
Để hướng dẫn các phương tiện giao thông.
Như người dân để quay lại để được thông suốt.
Bên cạnh đó, tại các tuyến đường cao tốc tiến vào thủ đô.
đang bị ủn tắc kéo dài.
Các phương tiện di chuyển rất chậm.
Chính vì vậy, từ 17 h 30 đến 20 h.
Trên tất cả các tuyến cao tốc.
đã bị ủn tắc có dài
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Bộ Công an thông báo cho phép các phương tiện.
Được đi vào làn khẩn cấp, không xử phạt.
Cái lưu lượng người và phương tiện.
Tham gia giao thông tăng đột biến.
Đặc biệt là trên các tuyến ra vào.
Các cửa ngõ tập trung ở Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các cái đô thị lớn.
Để chúng tôi bố trí cái lực lượng.
Bố trí các phương tiện cứu nạn cứu hộ.
Thường trực để đảm bảo.
Cho cái việc là ứng phó.
Và xử lý những cái sự cố.
Một cách nhanh nhất, đảm bảo.
Cho giao thông được thông suốt an toàn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày cuối nghỉ Tết Dương lịch.
Giao thông tại cửa ngõ phía đông tương đối thông thoáng.
Chỉ xảy ra ủn tắc cục bộ.
Ở một số thời điểm nhất định.
Người dân đã chủ động bố trí thời gian di chuyển khác nhau trong ngày.
Kim Thạch xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết.
Đang điều tra vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Do Lê Hiền Muội, 33 tuổi.
Lê Trung Hiếu, 50 tuổi.
Cùng ngụ quận 6.
Nguyễn Công Lữ, 42 tuổi.
Ngụ tỉnh Tiền Giang.
Và đồng phạm thực hiện.
Để thu hút khách.
Kiếm thêm thu nhập.
Nên Muội đã nảy sinh ý định.
Tổ chức cho khách đến uống cà phê đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá.
Các trận đấu được phát sóng trên truyền hình.
Hoặc không gian mạng.
Sau đó, Lữ giao tài khoản này cho Muội.
Để tổ chức cho khách đến uống cà phê đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá.
Khi giao tài khoản cho Muội.
Thì Lữ thỏa thuận hưởng lợi 20.
Trên tổng số tiền Muội thắng.
Về phần bụi.
Sau khi có tài khoản cá cược.
Thì đã chia thành 5 tài khoản nhỏ.
Giao cho các nhân viên trong quán cà phê.
Để tổ chức đánh bạc.
Khi khách đến uống cà phê có nhu cầu cá độ bóng đá.
Các đối tượng giúp sức sẽ truy cập vào các trang website cá độ.
Rồi đăng nhập các tài khoản cá cược được giao.
Để xem thông tin tỷ lệ kèo.
Báo cho khách.
Sau khi bắt giữ nhóm người nói trên.
Công an thu giữ tổng số tiền hơn 92 triệu đồng.
Trong đó có 39 triệu đồng.
Là tiền mà nhóm này tổ chức.
Và các con bạc dùng để tham gia đánh bạc.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Thông tin từ Công an tp Hcm cho biết.
Vừa đấu tranh triệt xóa thành công hai nhóm đối tượng.
Bắt giữ 6 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng.
Và cưỡng đoạt tài sản trên địa bàn.
Nhóm thứ nhất do đối tượng Hồng Long.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Ngụ quận 6 cầm đầu.
đã cùng ba đối tượng
Đồng phạm là Thịnh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Lưu Thanh Tuấn.
Sinh năm 2003.
Lê Văn Hiếu.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Ngụ quận 6.
Lãi suất mà Long cho các con nợ vay.
Lên đến 540% trên một năm.
Khi người vay không trả đúng hạn.
Thì Long chỉ đạo đàn em nhắn tin đe dọa.
Dùng sơn pha trộn với mắm tôm khủng bố.
Để buộc trả tiền.
Các đối tượng còn tạt chất bẩn vào nhà người thân.
Láng giềng của người vay tiền để đòi tiền.
Theo công an, nhóm của Long đã tạc sơn.
Nhằm cưỡng đoạt tài sản rất nhiều vụ.
Trên địa bàn quận 6, tp hcm.
Nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen thứ hai.
Do Tiêu Trần Quốc Huy.
Sinh năm 1989.
Quê Đồng Tháp, cùng Nguyễn Thị Ngọc Yến thực hiện.
Qua điều tra giữa năm 2022.
Yến là nhân viên tín dụng của một ngân hàng.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Yến đã móc nối với Huy cho bà Hát.
Chủ của một doanh nghiệp vay hơn 10 tỷ đồng.
Với lãi suất 150% trên một tháng.
Yến và Huy đã thu lợi bất chính.
Số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hiện hai vụ việc đang được Công an tp Hcm tiếp tục.
Ban Thường vụ Thành đoàn thành phố.
Phối hợp với công an thành phố, quận ủy.
Ủy ban Nhân dân quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ phát động cao điểm ra quân.
Phòng chống tội phạm.
Và đảm bảo trực tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Phát huy tinh thần xung kích của tuổi trẻ thành phố.
Trong việc xây dựng sự đoàn kết.
Tự lực tự cường.
Phát huy sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Trong công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật.
Xử lý giải quyết các tình huống phức tạp.
Về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn thành phố.
Công tác này nhằm tạo môi trường lành mạnh, thuận lợi.
Để phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo sự phát triển bền vững của đất nước.
Dịp lễ Tết còn là tạo sự an toàn.
Cho người dân vui xuân.
Hơn 9.000 đoàn viên thanh niên.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi sẽ xung kích tình nguyện tăng ca.
Làm thêm giờ để đảm bảo tiến độ công tác cải cách hành chính.
Cũng như là tấn công trấn áp tội phạm.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra thì chúng tôi tăng cường các hoạt động.
Tuyên truyền pháp luật phòng chống cháy nổ.
Cứu nạn cứu hộ, phòng chống tội phạm đường phố.
Tuyên truyền phòng chống tội phạm tín dụng đen.
Và tội phạm công nghệ cao ra quân bóc gỡ.
Các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Đảm bảo mỹ quan đô thị và trật tự an toàn xã hội thành phố.
Ngoài ra thì chúng tôi còn phối hợp.
Với các tổ chức chính trị xã hội.
Các đoàn thể địa phương để chăm lo.
Cho thanh niên chậm tiến, thanh niên hoàn lương.
Và những người nghiện sau cai nghiện trở về địa phương.
Để tiếp tục hòa nhập với cộng đồng.
Làm những việc có ích cho xã hội.
Ngoài ra thì chúng tôi còn chăm lo cho số đối tượng.
Là chiến sĩ nghĩa vụ để các đồng chí.
Có một cái mùa xuân thật là vui vẻ.
Hạnh phúc, đầm ấm.
Cũng như là hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao.
Ngoài ra còn tổ chức tuyên truyền sâu rộng.
Tới đông đảo người dân, thanh niên, người lao động.
Mở rộng địa bàn, tập trung đúng.
Trúng vào các điểm nóng, điểm nhạy cảm.
Tuổi trẻ công an thành phố.
Cũng đã tăng cường trong việc là.
Thành lập các đội hình xung kích về.
Tuyên truyền pháp luật.
Đặc biệt là tập trung ở các khu nhà trọ.
Khu công nghệ cao, các cái khu mà.
Hoặc là các trường học, các nơi.
Mà tập trung nhiều cái mối nguy cơ về tội phạm.
Trong dịp Tết Nguyên đán ngày hôm nay.
Thì đoàn công an thành phố.
Cũng xác định là trong cái công tác tuyên truyền pháp luật.
Sẽ tập trung vào cái nhóm tội phạm như là.
Tội phạm đường phố, tội phạm cướp giật.
Cũng như là các tội phạm mà sử dụng vũ khí.
Rồi tội phạm ma túy.
Các tội phạm mà thường xuyên gắn với.
Các dịp Tết Nguyên Đán, Tết cao điểm như vậy.
Để tập trung công tác tuyên truyền.
Đẩy mạnh cái công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt thì hơn nữa.
Thì chúng tôi còn tăng cường tuyên truyền.
Trên không gian mạng.
Với vai trò là đoàn thanh niên tham dự.
Cái lễ phát động ngày hôm nay thì em cảm thấy rất là tự hào.
Và sẽ tiếp tục cố gắng.
Cùng với lực lượng đoàn viên thanh niên.
Tiếp tục xung kích là ngọn cờ đầu.
Để luôn phối hợp với các lực lượng.
Ban ngành đoàn thể cùng với.
Đặc biệt là lực lượng an ninh trật tự, lực lượng công an.
Sẽ tiếp tục giữ vững.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Địa bàn quận và địa bàn thành phố trong thời gian tiếp theo.
Ngay sau ra quân.
Đoàn thanh niên quận và đoàn phường.
Phối hợp cùng công an các phường.
Tổ chức các chương trình phổ biến pháp luật phòng chống tội phạm.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Vừa rồi cán bộ công an.
Cũng tuyên truyền những cái kiến thức rất là bổ ích.
Đến bà con.
Cư dân An Sương về.
Phòng chống tội phạm.
Cách để mà mình có thể là phòng tránh.
Khi mà đi đường bị cướp giật.
Khi có những đối tượng xấu.
Có manh nha trộm cắp tài sản của mình.
Bên cạnh đó thì.
Cũng một số cái thủ đoạn mới.
Nó triển khai ở trên mạng.
Mình phòng chống những cái tội phạm ở trên an ninh mạng.
Đấy là những kiến thức rất là bổ ích.
Đối với bà con.
Thông qua đợt cao điểm này.
Cũng sẽ tuyên dương nhân rộng gương điển hình.
Trong việc tham gia xung kích.
Đảm bảo an ninh trực tự an toàn xã hội.
Tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lan tỏa những thông điệp hay ý nghĩa.
Và cổ vũ thanh niên noi theo.
Từ đó an ninh chính trị được giữ vững.
Kinh tế tiếp tục phát triển.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Công an tp Hcm cho biết.
Đang tạm giữ Hồ Thị Hạnh sinh năm 2000.
Và Đậu Thị Liên về hành vi môi giới mại dâm.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Và công tác nghiệp vụ.
Cảnh sát hình sự phát hiện.
Băng nhóm hoạt động môi giới mại dâm.
Trên không gian mạng.
Trong đó xác định Hồ Thị Hạnh.
Sinh năm 2001.
Điều hành đường dây.
Hạnh xây dựng hình tượng.
Cô gái trẻ thành đạt trên mạng xã hội.
Với nhiều lượt theo dõi.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Thường xuyên phơi bày.
Phô trương cuộc sống sang chảnh.
Tại những nơi nổi tiếng.
Mua sắm đồ hiệu đắt tiền.
Nhằm chiêu dụ các cô gái trẻ.
Lười lao động.
Lôi kéo họ tham gia vào đường dây mại dâm.
Do Hạnh điều hành.
Tính đến thời điểm.
Bị cơ quan công an phát hiện.
Đối tượng Hạnh khai nhận.
Đã quản lý trên 30 gái bán dâm.
Trong đó có các hot girl.
Diễn viên điện ảnh nổi tiếng.
Với giá bán dâm.
Từ 14 đến 50 triệu đồng.
Trên một lượt.
Công an tp Hcm cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Đã bắt khẩn cấp Phan Hoàng Phương.
Tổng quản lý.
Lê Thành Vinh.
Tổng quản lý nhà hàng Ruby.
Và Nguyễn Thị Thảo quản lý.
Về hành vi môi giới mại dâm.
Tại hai nhà hàng Ruby và Thảo Vi.
Cùng nằm trên đường Lê Văn Quý.
Phường Bình Trị Đông A.
Quận Bình Tân.
Cảnh sát phát hiện.
Có khoảng 100 đến 150 tiếp viên nữ.
Phục vụ nhu cầu ăn chơi.
Nhân viên nữ khỏa thân.
Nhảy sexy để kéo khách.
và tăng doanh thu cho nhà hàng.
Dưới sự điều hành.
Của các má mì.
Tổng quản lý.
Chủ nhà hàng hoạt động.
Với thủ đoạn tinh vi.
Núp bóng dưới vỏ bọc.
Là nhà hàng kinh doanh ăn uống.
Karaoke không có giấy phép.
Nhưng ẩn sau đó.
Là hoạt động môi giới mại dâm.
Giá cả mua bán dâm.
Từ 3 triệu đồng trên một lần.
và 6 triệu đồng.
Trên một lần qua đêm.